Tại Lào Cai, đối tượng mua bán vận chuyển trái phép 174.000 viên ma túy tổng hợp.
Ba đối tượng vừa bị lực lượng biên phòng phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai phát hiện bắt quả tang.
Khoảng 21 giờ tối qua, ngày 27 tháng 6, lực lượng phối hợp bất ngờ kiểm tra bắt quả tang ba đối tượng là Vừ Trung Sơn chú huyện Điện Biên, Sùng A Dũng và Lầu A Giàng chú huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm một thùng bìa giấy bên trong có chứa 29 gói ni lông có chứa 174.000 viên ma túy tổng hợp, hai xe ô tô, hai điện thoại cùng nhiều tài liệu có liên quan.
Bước đầu các đối tượng khai nhận vận chuyển số ma túy trên từ Điện Biên xuống Lào Cai để giao cho một đối tượng không rõ tên tuổi.
Mở rộng điều tra ngay trong đêm, lực lượng chức năng bắt giữ khẩn cấp đối tượng có liên quan là Ly Xeo Chứ, chú huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.